Xin chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Vì môi trường bền vững của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, đô thị xanh được coi là khái niệm phát triển bền vững cho các đô thị hiện nay với tiêu chí cơ bản bao gồm môi trường xanh, kinh tế xanh và xã hội xanh.
Đáng tiếc hiện nay tại nước ta, tiêu chí xây dựng đô thị xanh vẫn đang chưa rõ ràng, đặc biệt là vấn đề quy hoạch không có được tầm nhìn dài hạn để có thể xây dựng được đô thị xanh một cách đúng nghĩa.
Với xu thế phát triển hiện nay, chúng ta đang rất cần có một hoạch định cụ thể hơn trong việc phát triển đô thị xanh để khắc phục nhiều bất cập trong đô thị hiện đại của Việt Nam. Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong nhóm 10 thành phố trên.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kết nối giao thông kém dẫn đến tắc nghẽn, tình trạng ô nhiễm không khí, khói bụi phổ biến ở các đô thị lớn và thậm chí tại nhiều thành phố lớn, không gian xanh bị đánh đổi lấy hạ tầng.
Chúng ta làm quy hoạch những cái dự án hạ tầng thì chúng ta lại không có đưa cái yếu tố bảo vệ không gian xanh vào trong làm những cái yếu tố tiêu chí phát triển dự án.
Do đó mới xảy ra những cái tình trạng là khi chúng ta cứ lấy lý do là chúng ta mở rộng đường, chúng ta làm cầu.
Chúng ta làm đường, chúng ta làm cái để phát triển đô thị và chúng ta có thể chặt hàng trăm hàng ngàn cây cổ thụ ở thành phố Hồ Chí Minh như là ở đường Tôn Đức Thắng.
Ở Hà Nội cũng chặt hàng trăm ngàn, hàng ngàn cây cổ thụ như vậy.
Thì đây là một cái điều rất là đáng tiếc.
Ở nước ngoài thì không bao giờ người ta cho phép làm như vậy, bởi vì đó là cái vốn quý.
Theo báo cáo của Bộ Xây dựng, đến tháng 5 năm 2019, nước ta có 833 đô thị.
Với đà phát triển trên thì đến năm hai nghìn.
con số này sẽ lên đến khoảng 1.000 đô thị.
Nghị định 11/2013 NDCP của Chính phủ về quản lý đầu tư phát triển đô thị ban hành năm 2013 quy định các khu đô thị mới phát triển bắt buộc phải thông qua chương trình phát triển đô thị.
Điều này đã khắc phục tình trạng đầu tư giàn hàng ngang, nhà đầu tư xin đâu cho đó.
Thế nhưng sự phát triển của các khu đô thị không đi kèm với phát triển hạ tầng như nhà ở, điện đường trường trạm hoặc không gian xanh cần thiết cho môi trường.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Sau nhiều năm phát triển, đô thị Việt Nam đang mắc phải ba nhược điểm lớn.
Bao gồm tác động không nhỏ đến chất lượng con người đô thị, chất lượng xây dựng, đánh mất bản sắc đô thị và hạ tầng yếu kém.
Và nhiễm căn bệnh liên tục bành trướng đô thị bẩn như lấn chiếm vành đai xanh nông nghiệp ngoại vi, bất chấp tính bền vững.
Điều này đòi hỏi phải tìm ra hướng đi bền vững trong quản lý và xây dựng các đô thị tại Việt Nam.
Việt Nam hiện vẫn đang xây dựng định nghĩa thế nào là đô thị xanh.
Cũng hoàn toàn chưa có khái niệm nào rõ nét về đô thị xanh.
Tuy nhiên, đô thị xanh được cho là đô thị sử dụng tài nguyên bền vững, hiệu quả.
Nhằm giảm phát thải khí nhà kính và có đủ khả năng ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hiểu một cách tổng quan, đô thị xanh là tổng thể hài hòa của ba yếu tố bao gồm môi trường xanh, kinh tế xanh và xã hội xanh.
Để hình thành nên một đô thị xanh có rất nhiều yếu tố.
Giao thông xanh, công trình xanh, quy hoạch xanh.
Viện chúng tôi với các chuyên gia đầu ngành thì chúng tôi đánh giá là công trình xanh là một trong những yếu tố then chốt.
Để có một công trình xanh, các công trình xanh thì đóng vai trò như là những cái tế bào trong một cái đô thị xanh.
Và các công trình xanh cũng cần được quy hoạch theo cái hệ thống.
Không phải là những công trình chỉ là những công trình đơn lẻ.
Mà có được quy hoạch nó tạo nên một cái không gian đô thị xanh bền vững.
Bên cạnh công trình xanh.
Đô thị xanh cần phải có kinh tế xanh.
Tức là công nghệ xanh sản xuất không gây ô nhiễm môi trường.
Nông nghiệp xanh, nuôi trồng xanh, tiêu dùng xanh.
Mức độ tự chủ về tài chính cao.
Môi trường không bị ô nhiễm do sản xuất.
Và điều kiện cuộc sống con người tốt đẹp hơn.
Cuối cùng, xã hội xanh là xã hội có những chính sách ứng phó với biến đổi khí hậu.
Có đời sống xanh, an toàn.
Con người phải được hòa hợp với thiên nhiên.
Chung sống với thiên nhiên và bảo vệ thiên nhiên.
Chứ không có nghĩa là chỉ được sống trong môi trường cây xanh nước sạch.
Mà không có ý thức bảo vệ.
Ở những các cái đô thị đặc biệt như cái kiểu là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh thì bây giờ nói là biến thành một đô thị xanh ngay thì tôi cho là hơi khó. Mà chúng ta nên khắc phục các cái hậu quả của nó để hướng tới đô thị xanh. Thế còn theo tôi thì các cái đô thị mà cái cỡ độ 1 triệu người trở xuống, tức là đô thị loại 2, 3, 4, 5 thì nên khi quy hoạch nên làm quy hoạch xanh ngay từ đầu.
Để phải tránh phải khắc phục những cái hậu quả như ngày nay các cái thành phố lớn đang chịu.
Phát triển khu đô thị xanh và thông minh là xu thế tất yếu.
đáp ứng nhu cầu cần thiết của con người trong cuộc sống hiện đại.
Tuy nhiên, Việt Nam mới đang chập chững ở những bước đầu tiên.
Và còn nhiều điều bất cập trong việc xây dựng đô thị thực sự xanh.
Hiện nay thì Việt Nam đang đi sau nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong đó có một số nước trong khu vực về vấn đề phát triển đô thị xanh và công trình xanh.
Chúng ta cũng đã có những giải pháp khá tích cực.
Nhưng theo tôi thì hiện nay cũng đang thiếu và đang yếu ở những cái giải pháp sau.
Thứ nhất là chính sách chúng ta cũng chưa có những chính sách quyết liệt.
Mang tính khuyến khích và gợi mở.
Cũng như thúc đẩy cái thị trường công trình xanh, đô thị xanh tại Việt Nam.
Cái thứ hai là vấn đề về vấn đề truyền thông và giáo dục đào tạo.
Thì hiện nay ngay.
Trong các trường đại học chúng ta cũng chưa có những cái bộ môn chuyên về cái lĩnh vực này.
Trên thế giới thì chúng ta đã có, trên thế giới thì các trường đại học trên thế giới đã có rồi.

Thì Bosco Vertical là một khái niệm tòa nhà chọc trời mới.
Nơi con người và cây cối có thể sinh sống cùng nhau.
Dự án được xây dựng tại thành phố Milan của Ý.
Do công ty kiến trúc Stefano Boeri Architetti thiết kế.
Là một khu rừng thẳng đứng đầu tiên trên thế giới.
với bảy trăm ba mươi cây xanh năm cây bụi mười một dây leo và cây cỏ phủ khắp hai mươi bảy tầng

Khắp 27 tầng.
Chúng tôi sử dụng mặt cắt dọc tạo nên một ý tưởng mới về kiến trúc.
Cho các gia đình sống trong tòa nhà.
Không chỉ đơn giản sử dụng màu xanh của lá cây làm thành phần trang trí.
Chúng tôi còn đang giúp giảm nhiệt cho thành phố và hấp thụ CO2.
Cây cối cũng đang hấp thụ bụi mịn do giao thông đô thị tạo ra.
Tòa nhà này cũng đang giảm mức tiêu thụ về năng lượng.
Tôi nghĩ hình mẫu này là một trong những cách khả thi.
Để mở rộng phạm vi thiên nhiên trong bối cảnh chen chúc dày đặc ở đô thị. Công trình đã đoạt giải thưởng năm 2014 hạng mục nhà ở cao tầng quốc tế International High Rise Award. Các thành viên của ban giám khảo cho rằng dự án Đô thị.
Xanh không chỉ hạn chế được ô nhiễm khói bụi mà còn đem lại sự cân bằng trong quá trình phát triển, hạn chế khí nhà kính.
đoạt giải thưởng năm hai nghìn mười bốn hạng mục nhà ở cao tầng quốc tế
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững.
Chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.